Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài, rạng sáng nay ngày 14 tháng 9 trên tuyến quốc lộ 279.
Địa phận xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã xảy ra sạt lở gây ách tắc giao thông cục bộ.
Trước cùng ngày, điểm sạt lở đã tạm thời thông tuyến một làn.
Vào mùa mưa, trên tuyến đường này thường xuyên xảy ra sạt lở gây ách tắc giao thông tại nhiều điểm.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Điện Biên, trong ngày 14 tháng 9, Điện Biên tiếp tục có mưa rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to, nguy cơ xảy ra sạt lở đất đá, lũ, lũ quét và ngập úng cục bộ.